Đồng loạt đột kích bắt quả tang hai tụ điểm trên địa bàn huyện Dương Minh Châu của tỉnh Tây Ninh, các đối tượng.
Các lực lượng phối hợp với công an tỉnh Tây Ninh gồm công an huyện Dương Minh Châu.
Đã bắt giữ 61 đối tượng đang tổ chức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Cụ thể tại nhà đối tượng Nguyễn Trung Hiếu, tổ công tác đã bắt quả tang 36 người.
Đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tụ điểm này do Hiếu cùng với Võ Bình Thuận cùng chú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Hiếu và Thuận còn thuê ba đối tượng khác làm nhiệm vụ cảnh giới.
Lực lượng công an cũng đã quả tang 25 người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Do Nguyễn Phúc Hậu, Nguyễn Thị Hồng Nhung và Đặng Thanh Sang đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Tang vật thu giữ tại hai tụ điểm trên gồm gần 600 triệu đồng và nhiều vật dụng khác.
Thưa quý vị, các trận đấu Euro, Copa America và vòng loại World Cup.
Vẫn thu hút đông đảo người hâm mộ trái bóng tròn.
Và đây cũng chính là thời điểm mà các đối tượng lợi dụng.
Phạm tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Liên tiếp các đường dây cá độ tại Tây Ninh, Ninh Thuận, Đắk Lắk, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã bị bóc gỡ.
Vâng, tiếp tục đấu tranh với loại tội phạm này thì lực lượng công an trên cả nước.
Đã thực hiện nhiều kế hoạch tăng cường chủ động phòng ngừa, đấu tranh.
Xử lý nhiều đường dây tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Ba đối tượng đang say mê cá độ bóng đá tại quán cà phê gạch tại Tây Ninh.
Đã bị bắt giữ với số tiền cá cược lên đến 250 triệu đồng.
Tại Ninh Thuận, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh cũng đã triệt xóa đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại Đắk Lắc, một đường dây cá độ bóng đá với giao dịch một tuần trên 14 tỷ đồng.
Với hàng chục đối tượng cũng đã bị bắt giữ xử lý.
Phương thức giao dịch của chúng tôi là.
Khi kết thúc ngày hôm sau thì thắng thua gì thì hai bên liên lạc điện thoại với nhau.
Và trả tiền mặt cho nhau.
Em cộng tính trên từng khách, em chốt với cả giá tiền thanh toán.
Khi mùa Euro, Copa America và vòng loại World Cup trong năm 2021 diễn ra.
Cũng là lúc đối tượng lợi dụng tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều đường dây cá độ.
Tại Tây Ninh, Ninh Thuận và Đắk Lắk, Hà Nội và cả thành phố Hồ Chí Minh.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Nhất là chúng lợi dụng không gian mạng để hoạt động với quy mô lớn.
Cả về số người tham gia và số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Đối tượng chính đã lấy một trang mạng cấp độ master.
Về rồi chia ra thành các trang tổng.
Rồi phân ra là nhiều trang máy để đánh bạc cá độ với các con bạc.
Người dân cần nhận thức là tất cả các hành vi.
Cá độ bóng đá bằng ăn thua bằng tiền đều đang bị pháp luật nghiêm cấm.
Lấy chủ động phòng ngừa là chính.
Tại nhiều tỉnh thành phố, lực lượng công an đã xây dựng nhiều kế hoạch.
Để tuyên truyền đến người dân không tham gia cá độ bóng đá.
Đồng thời phát động phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Tổ dân phố tự quản nói không với tệ nạn cá độ.
Đã có chủ động để nắm tình hình điều tra cơ bản.
Nắm tình hình và đang giả dựng các đối tượng.
Một là thứ nhất là chúng tôi cũng phải có hỏi răn đe.
Để không thực hiện hành vi đấy. Thứ hai là.
Cũng nhắm tới những đối tượng mà có thể có điều kiện thực hiện phạm tội để chúng tôi có thể ra giữ.
Để chúng tôi thể xử bắt triệt phá trong giai đoạn này.
Giải pháp thì chúng tôi vẫn tập trung vào cái việc.
Là ngoài cái việc tuyên truyền.
Tập trung thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi cũng giải pháp cơ bản là.
Cũng phải tập trung phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là xây dựng các mô hình chuyên đề.
Trong phòng chống tội phạm.
Để làm sao mà huy động được các ngành, các cấp.
Và đông đảo quần chúng nhân dân tham gia.
Thì chúng tôi mới nghĩ là cái mục tiêu này.
Nó mới bền vững được.
Các giải bóng đá Euro, Copa America.
và vòng loại World Cup trong năm 2021.
Vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Là những yếu tố điều kiện thuận lợi.
Để các đối tượng lợi dụng tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Tiếp tục hoạt động.
Vậy nên lực lượng công an.
Trên toàn quốc vẫn tăng cường công tác.
Nghiệp vụ quản lý đối tượng địa bàn.
Phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.